thưa quý vị thời gian qua một số huyện thành phố trên địa bàn tỉnh ninh bình xảy ra tình trạng mất trộm xe máy gây bức xúc trong quần chúng nhân dân

Từng có nhiều tiền án. Thưa quý vị, thời gian qua, một số huyện thành phố trên địa bàn tỉnh Ninh Bình xảy ra tình trạng mất trộm xe máy gây bức xúc trong quần chúng nhân dân.
Và trước tình hình trên thì lãnh đạo phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh đã chỉ đạo các đội nghiệp vụ triển khai đồng bộ các biện pháp nhanh chóng để điều tra làm rõ và bắt giữ đối tượng để xử lý trước pháp luật.

Đối tượng lợi dụng vào những cái giờ trưa là người dân là thường thường là hay để phương tiện, để phương tiện ở ngoài, không có khóa cổ khóa càng.
Hoặc là đối tượng là đi lại ở những các đường phố xóm, thấy các phương tiện của người dân là để sơ hở không có ai trông coi, là đối tượng đã lợi dụng những cái sơ hở đó để đối tượng là trộm cắp tài sản.
Trong quá trình là truy xét đối tượng thì là chúng tôi gặp rất nhiều khó khăn.
Thường thường đối tượng là lén lút bí mật với chủ tài sản để trộm cắp những tài sản.
Do đó nên là sau khi mà gây án xong thì các đối tượng là lấy được tài sản bỏ đi và không để lại dấu vết gì đó lại hiện trường.
Với tinh thần kiên quyết tấn công tội phạm, sử dụng đồng bộ các biện pháp, Phòng Cảnh sát Hình sự đã xác định bắt giữ hai đối tượng Nguyễn Mạnh Hùng và Vũ Xuân Thao.
Cùng chú thành phố Ninh Bình, là thủ phạm gây ra các vụ trộm cắp xe máy trên địa bàn khi các đối tượng đang mang chiếc xe máy đã trộm cắp đi tìm nơi tiêu thụ.
Hùng và Thao khai nhận đã thực hiện 6 vụ trộm cắp tài sản tại Ninh Bình và Nam Định.
Cuối tháng 3 năm 2020, tôi và Thao thường rủ nhau đi lên lang thang trên các tuyến phố ở thành phố Ninh Bình và tỉnh Nam Định để mục đích là trộm cắp tài sản, xe máy của những nhà nào mà sơ hở.
Khi mà chúng tôi phát hiện ra những cái xe không có người trông coi thì một người đứng ngoài cảnh giới, còn một người thì vào dùng vam phá khóa, bẻ khóa.
Sau đó chúng tôi mang xe về nhà cất giấu, tháo biển số, vứt đi và tháo yếm vứt đi.
Chúng tôi có rủ nhau đi trộm cắp xe máy để lấy tiền chơi ma túy và tiêu xài.
Từ cuối tháng 3 năm 2020 đến nay, chúng tôi đã thực hiện 6 vụ trộm cắp xe máy.
Trong một thời gian ngắn.
Phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh đã nhanh chóng điều tra làm rõ.
Bắt hai đối tượng trộm cắp tài sản, thu hồi 4 xe máy.
Để đấu tranh có hiệu quả với loại tội phạm này.
Mọi người cần nêu cao tinh thần cảnh giác, chủ động bảo vệ tài sản.
Không tạo sơ hở để các đối tượng có cơ hội gây án.
Phòng Cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ công an tỉnh Lâm Đồng.
Vừa cứu hộ thành công chiếc xe đầu kéo bị tai nạn.
Kịp thời đưa tài xế và phụ xe đến bệnh viện cấp cứu trong tình trạng bị thương rất nặng.
Trước đó vào lúc giờ ngày 12 tháng 5, xe đầu kéo kéo theo semi remote.
Do anh Lê Văn Hải, chú tại tỉnh Bình Định điều khiển cùng một phụ xe lưu thông trên quốc lộ 20.
Khi đến cầu Le, xã Ninh Gia, huyện Đức Trọng thì lấn sang lề trái.
Xe lật nghiêng và lao xuống dưới cầu với độ sâu khoảng 3 mét.
Sau khi nhận tin báo, lực lượng cứu hộ cứu nạn phòng cảnh sát phòng cháy chữa cháy.
Và cứu nạn cứu hộ công an tỉnh Lâm Đồng đã điều 20 cán bộ chiến sĩ đến hiện trường.
Và đến hơn 3 giờ sáng nay mới giải cứu thành công hai nạn nhân.
Vụ tai nạn đã làm xe được kéo hư hỏng nặng và lái xe phụ lái bị kẹt trong cabin.
Và thương rất nặng đã được đưa đến Bệnh viện Đa khoa Lâm Đồng cấp cứu.
Hiện công an huyện Đức Trọng đã tiếp nhận vụ việc để điều tra xác định nguyên nhân vụ tai nạn.
Rằng, xã Việt Yên, huyện Văn Quan, tỉnh Lạng Sơn. Số máy đường dây nóng của Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an 069 234 5860 hoặc 069 232 1667 luôn sẵn sàng tiếp nhận mọi thông tin phát hiện hoặc có liên quan đến các đối tượng trên. Quý vị nếu có thông
xin chào và mời quý vị cùng tiếp tục theo dõi các bản tin tiếp theo trên antv